Tại Hà Nội, Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống.
Và đón nhận huân chương quân công hạng ba. Tham dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Biển đảo Việt Nam có một vị trí vai trò đặc biệt quan trọng đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Theo Chủ tịch Quốc hội, tình hình thế giới và khu vực trong những năm tới được dự báo tiếp tục có những biến động phức tạp.
Khó lường các hoạt động tranh chấp chủ quyền trên Biển Đông và các vùng biển trọng điểm của nước ta.
Vẫn tiềm ẩn những nhân tố gây mất ổn định.
Nhiệm vụ đấu tranh giữ vững độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh và trật tự, an toàn xã hội đang đặt ra rất nặng nề.
Với thời cơ thuận lợi đan xen thách thức khó khăn.
Để có cơ sở pháp lý hoàn chỉnh cho lực lượng cảnh sát biển Việt Nam hoàn thành tốt hơn nữa các nhiệm vụ của mình.
Quốc hội tới đây dự kiến sẽ xem xét thông qua luật Cảnh sát biển Việt Nam tại kỳ họp thứ 6.